Tại các quận huyện và thành phố Thủ Đức tăng cao trong những ngày qua đều có liên quan đến các khu công nghiệp, khu chế xuất. Một số địa phương đã phải kích hoạt trạm y tế lưu động. Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, quận 12 đã ghi nhận hơn 8.000 trường hợp F0 mới.
Riêng tại phường Hiệp Thành đã ghi nhận hơn 1.200 trường hợp.
Đây là phường duy nhất của quận có khu công nghiệp.
Hiện các ca nhiễm mới tập trung chủ yếu ở công nhân, người dân sinh sống ở các khu nhà trọ.
Địa phương đã kích hoạt thêm 10 trạm y tế lưu động do Bệnh viện quận 12 hỗ trợ nhân lực.
Trong khi đó, huyện Bình Chánh hiện ghi nhận 6.201 ca f từ đầu tháng 10 đến nay.
Số ca F cao nhất thuộc ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân do sự hoạt động trở lại của các khu công nghiệp tại đây.
Đa số các ca bệnh nằm trong các khu nhà trọ và đã được xử lý theo quy định.
Còn tại huyện Nhà Bè, các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Vừa trở lại sau dịch Covid-19, nhiều nhà hàng quán ăn tại Hà Nội lại thêm phần lo lắng khi chi phí nguyên liệu ngày càng đắt đỏ.
Việc giá rau, giá ga và giá xăng tăng cùng lúc đang ảnh hưởng rất lớn đến người tiêu dùng và các hộ kinh doanh.
Để tìm hiểu thêm về vấn đề này, mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Mới đây, giá xăng trong nước đã tăng lên mức cao nhất trong hơn 7 năm, tiến sát mức 25.000 đồng một lít.
Bên cạnh đó, trong tháng 11, giá ga lần thứ 9 trong năm nay tăng thêm 17.000 đồng.
Kéo theo giá ga bán lẻ đến tay người tiêu dùng của nhiều hãng lên tới 500.000 đồng một bình loại 12 kg.
Đỉnh điểm, các loại rau xanh củ quả cũng đang ở mức giá rất cao.
Nhiều chủ quán ăn, nhà hàng cho rằng với tình hình hiện tại.
Nếu một ngày không bán được ít nhất 100 bát phở thì lỗ vốn, bởi kéo theo nhiều chi phí tăng lên.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang đứng tại Tô Hiệu, nơi tập trung rất nhiều cửa hàng quán ăn.
Như quý vị thấy thì mọi hoạt động dịch vụ kinh doanh vẫn diễn ra bình thường.
Thế nhưng chủ quán ăn, nhà hàng Hà Nội đang lo ngại khi rau xanh, ga, dầu.
Xăng đồng loạt tăng giá.
Một bát phở hay tô bún bò thôi cũng phải còng lưng gánh đủ mọi chi phí. Hiện tại bây giờ giá cả là tăng rất chi là nhanh và xăng dầu này, rồi dầu ăn này, rồi ga và rau xanh, thịt cũng tăng một chút và tăng nhiều nhất là rau xanh, ga và dầu ăn, tăng kinh khủng luôn. Nhưng mà bây giờ nhà hàng mình bán hàng đấy nên là không phải.
Là nay lên giá, mai lên giá được, là vẫn giữ giá bình ổn cho khách và chất lượng cũng.
Vẫn đảm bảo chất lượng cho khách ăn.
Và cửa hàng này sẽ là mình sẽ là cái người chịu những cái khoản tăng đấy, mình sẽ ăn ít đi.
Trước đây chẳng hạn như mình một bát bún mình lãi khoảng tầm 5-7 nghìn.
Bây giờ bát bún của nhà mình chi phí đi rồi.
Còn độ 2 đến 3 nghìn.
Bún này vẫn giữ được.
Chất lượng khá là ổn, về tất cả các thành phần bên trong vẫn đều đầy đủ và chất lượng vẫn đậm đà như trước, mình không thấy có gì khác.
Chất liệu về rau thì mình thấy cảm giác hình như là hơi ít đi hơn ngày trước.
Ngày trước ăn rau thấy nó đầy một đĩa này, nhưng mà bây giờ nhà hàng có vẻ là cắt giảm đi một chút.
Cũng theo các tiểu thương ở một số chợ dân sinh như chợ Nghĩa Tân, chợ Láng Hạ hay chợ Cống Vị, giá rau xanh tăng gấp 2 đến 3 lần so với bình thường tùy loại.
Mức độ tăng lần lượt rau gia vị, rau xanh rồi đến củ quả và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại trong những ngày tới.
Giá cả là lúc này là nó cũng dễ chịu hơn dịp trước, vì dịp trước là vừa mưa các thứ đâm nó cũng đắt hơn rất là nhiều.
Đắt quá, người ta không mua được nhiều cả, người ta chỉ mua rất là 3-4 nạng thôi.
Nó nhiều khi là một cân trước 50.000 giờ nó chỉ vào độ 25.000 thôi đến 30.000 thôi.
Tôi mua mấy cái thứ rau này, vừa đi mua mấy thứ rau này. Cái này mà mất gần cả 100.000 đấy, bằng gần cân thịt mua cho cả nhà ăn trong một ngày.
Không hiểu sao bây giờ rau lại đắt thế.
Các chuyên gia nhận định, một trong những nguyên nhân dẫn đến sự biến động về giá cả là việc tăng giá các mặt hàng như xăng dầu, than, giá vận chuyển.
sẽ ảnh hưởng đến sự tăng giá của các mặt hàng
Chi phí sản xuất, đưa giá hàng tiêu dùng trong nước tăng cao, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân cũng như năng lực cạnh tranh của hàng hóa.
Trong bối cảnh nền kinh tế vừa mở cửa trở lại, cuộc sống chỉ mới dần bình thường trở lại nhưng chưa hoàn toàn ổn định.
Việc nhiều mặt hàng tăng giá liên tục trong thời gian ngắn đã khiến các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Vì vậy, cần khảo sát thị trường, đưa ra chính sách bình ổn giá để đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Sáng nay ngày 13 tháng 11, giá vàng ở thị trường trong nước tiếp tục đi lên, bỏ xa vùng 60 triệu đồng một lượng.
Sáng nay giá vàng SJC tại Hà Nội ở mức 60 đến 60,7 triệu đồng một lượng, chiều mua vào giữ nguyên, còn chiều bán ra tăng 100.000 đồng một lượng so với hôm qua.
Giá vàng SJC tại tp hcm được các doanh nghiệp niêm yết mua vào 60,05 triệu đồng một lượng, bán ra 60,75 triệu đồng một lượng.
Tăng 50.000 đồng mỗi lượng so với cuối ngày hôm qua. Và.

Do tình hình cà phê thế giới năm nay mất mùa, giá sàn cà phê trên thị trường tăng mạnh.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Chỉ trong một ngày, từ tin báo của quần chúng nhân dân, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã bắt quả tang 3 xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa trên khoảng 1,5 tỷ đồng.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 12 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp cùng lực lượng biên phòng tổ chức tuần tra kiểm soát trên khu vực khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, phát hiện xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Hữu Chánh điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.

Ở tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an thu giữ thêm 28 hộp pháo. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành niêm phong, làm thủ tục tạm giữ 52 hộp pháo có tổng trọng lượng gần 70 kg.
Thưa quý vị, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội có hơn 47 km sông Hồng và sông Đà chảy qua. Đây là địa bàn lý tưởng để nhiều đối tượng chờ cơ hội.
Khai thác cát trái phép với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi. Tuy nhiên thì nhờ công tác làm tốt việc bám sát địa bàn, hàng loạt vụ việc đối tượng liên quan đến cát tặc đã bị công an huyện Ba Vì phát hiện và triệt xóa.
Lợi dụng đêm tối để khai thác, hoạt động không theo quy luật và có cảnh giới nghiêm ngặt. Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng cát tặc lập tức tăng ga bỏ chạy.

Thể nói đây là một cái công việc mà cũng là một cái biện pháp mà phải trinh sát mật phục, trao đổi thông tin với nhau thường xuyên và lên kế hoạch thật chặt chẽ, hiểm đồng thì mới có thể bắt được các đối tượng này.
Vì các đối tượng này rất là manh nha, công suất máy hút cát thì rất lớn, rồi là lợi dụng các cái địa bàn giáp ranh để chúng có thể là chạy sang và có thể là bỏ phương tiện.
Thậm chí cả đánh chìm đắm tàu để.
Tẩu tán tang vật. Từ đầu năm đến nay, với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, quản lý tốt địa bàn, Công an huyện Ba Vì đã bắt giữ 8 vụ khai thác cát trái phép, khởi tố 2 vụ, 5 đối tượng, giảm 4 vụ so với cùng kỳ năm 2020.
Mới đây, khoảng 3 giờ 45 phút ngày 18 tháng 10 năm 2021, tổ công tác của Công an Ba Vì phối hợp với đội cảnh sát đường thủy số 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ thành công tàu khai thác cát trái phép với.
Cát trên hai khoang chứa là 241,8 mét khối.
Trong vụ án thì có 3 đối tượng, trong đó có 2 đối tượng tỉnh ngoài. Các đối tượng có sự cấu kết với nhau và tìm hiểu địa bàn rất kỹ, sử dụng máy công suất lớn để thực hiện hút cát trái phép trên sông Hồng và thường hoạt động vào ban đêm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trong quá trình điều tra thì ban đầu thì các đối tượng thường không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau đó bằng sự kiên quyết và đấu tranh thì các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội và hiện tại cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra và tiếp tục các đấu tranh với các đối tượng có liên quan khác.
Ngoài việc triển khai kế hoạch nghiệp vụ, thời gian gần đây, công an huyện còn tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho chủ phương tiện, chủ bãi tập kết kinh doanh vật liệu xây dựng.
Cùng với đó, dựa vào tai mắt của nhân dân để nắm bắt tình hình.
Xác định được là đây là một địa bàn tiềm ẩn.
Công an huyện Ba Vì đã thường xuyên chủ động nắm tình hình và đồng thời là cũng đã bố trí các cái đường dây nóng từ dưới cơ sở thông qua những người dân ở tại các cái khu vực ven sông cung cấp số đường dây nóng của ban chỉ huy công an huyện để cho những người dân kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin khi phát hiện thấy có tình hình hoạt động khai thác cát trái phép.
Thời gian qua, tình hình khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Ba Vì đã giảm hẳn.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác cát vẫn là vấn.
Đề nóng bỏng và phức tạp, đặc biệt là tại khu vực vùng giáp ranh.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng, rất cần nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm, mạnh dạn tố cáo đối tượng khai thác cát trái phép, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên những tuyến sông.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.